Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị.
Phối hợp với Ti An ninh tỉnh Sa Văn Na Khệt của Lào triệt phá đường dây ma túy lớn, thu giữ 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, thực hiện chuyên án 696 LV, ngày 17 tháng 9 tại bản A Luôi, huyện Mường Phìn, tỉnh Sa Văn Na Khệt, Lào.
Lực lượng chức năng đã mật phục bắt quả tang hai đối tượng gồm Thông Say 32 tuổi và Lâm Phon 42 tuổi.
Đều trú tại huyện Thà Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, Lào, đang trên đường vận chuyển ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 200.000 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô cùng nhiều tang vật liên quan khác.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã bàn giao người, tang vật, phương tiện và vũ khí cho Ty an ninh tỉnh Sa Văn Na Khệt.
Tiếp tục điều tra hoàn chỉnh hồ sơ vụ án và xử lý.